Bộ Công Thương đã khởi động chương trình 60 giờ mua sắm trực tuyến Việt Nam.
Đây là cơ hội để mua sắm trực tuyến với đợt giảm giá lớn nhất trong năm.
Được kỳ vọng là ngày hội mua sắm đúng nghĩa dịp cuối năm.
Chương trình mang tới hàng ngàn thẻ mua hàng hấp dẫn dành tặng khán giả.
Người tiêu dùng có thể săn thẻ mua hàng trên các nền tảng của Online Friday.
Như website, fanpage, ứng dụng, cũng như từ các website đối tác và người có ảnh hưởng trên mạng xã hội.
Với Online Friday 2020 và 60 giờ mua sắm trực tuyến Việt Nam.
Ban tổ chức hy vọng mang lại những lợi ích thiết thực cho cả người tiêu dùng và cộng đồng doanh nghiệp.
Từ nhà sản xuất, nhà phân phối đến các đơn vị cung ứng dịch vụ hạ tầng cho thương mại điện tử.
Sự kiện cũng sẽ đóng góp tích cực vào việc kích cầu mua sắm dịp cuối năm.
Cũng như nâng cao hơn nữa trải nghiệm mua sắm trực tuyến cho người tiêu dùng.